Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Do nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính với hàng xóm, Đỗ Văn Nhỏ đã dùng dao.
Đâm nạn nhân tử vong. Chiều qua ngày 15 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Đỗ Văn Nhỏ, sinh năm 1961, trú tại ấp Mỹ An, xã Vĩnh Châu, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về tội giết người. Do nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính với ông Nguyễn Hữu Khá cùng xóm, ngày 16 tháng 7,
Nhỏ tìm ông Khá để nói chuyện thì hai bên xảy ra cự cãi, Nhỏ liền lấy dao đâm ông Khá khiến ông này bị thương.
Bà Trần Kim Hồng là vợ của ông Khá thấy vậy ra can ngăn cũng bị nhỏ đâm một nhát vào ngực trái khiến bà gục tại chỗ và tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Văn Nhỏ 15 năm tù về tội giết người.
Đang thi hành án trung thân.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank Hà Văn Thắm.
Tiếp tục bị truy tố về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Liên quan đến vụ án này, bị can Nguyễn Hoàng Long, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vina Megastar bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, năm 2012, do cần tiền trả nợ, Long thế chấp quyền sử dụng đất tại Mễ Trì, Thụy Khuê, Hà Nội.
Để Ocean Bank cấp hạn mức tín dụng cho công ty Megastar 100 tỷ đồng.
Doanh nghiệp này sau đó thế chấp tài sản hình thành trong tương lai là dự án công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính.
Theo cơ quan tố tụng, dự án không đủ giá trị pháp lý cho hợp đồng hạn mức tín dụng.
Nhưng Hà Văn Thắm vẫn ký quyết định cấp hạn mức tín dụng thành 250 tỷ đồng.
Sau đó, Nguyễn Hoàng Long chỉ đạo cấp dưới lập hợp đồng hóa đơn khống để Ocean Bank giải ngân cho vay hơn 224 tỷ đồng.
Hiện tại, do Ocean Bank đã thu được gần 133 tỷ đồng, số còn lại hơn 91 tỷ đồng được xác định là do bị can Long chiếm đoạt của Ocean Bank.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa kết luận điều tra.
Chuyển viện kiểm sát cung cấp truy tố đối tượng Lê Công Toàn, chú ở thôn Phước Lộc 5.
Xã Gia Phê, huyện Crong Park do có hành vi là lập gia lô giả gái, kết bạn với các gia lô nam giới.
Rồi nhắn tin, gửi hình ảnh nhạy cảm, sau đó rụ rỗ họ gửi ảnh nóng của họ cho cá nhân mình.
Rồi đe dọa tống tiền. Đối tượng bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, do cần tiền trả nợ vì thua cá độ bóng đá.
Nên Toàn đã lập một tài khoản Gia lô lấy tên là Lê Duyên.
Sau đó, Toàn có tải một số hình ảnh sách của nữ giới về máy điện thoại của mình.
Rồi chủ động kết bạn với một số tài khoản Zalo nam giới, dụ dỗ họ gửi hình ảnh mát mẻ của cá nhân cho mình.
Khi có những hình ảnh này, Toàn liền khống chế ép buộc họ phải chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng đứng tên chị gái của mình.
Nếu không, Toàn sẽ tung các hình ảnh sách đó lên mạng xã hội.
Vì sự ảnh hưởng đến danh dự uy tín đã có nhiều nạn nhân phải gửi tiền cho Toàn.